Với thông điệp, dù cuộc sống hiện đại có phát triển đến đâu thì những giá trị văn hóa truyền thống vẫn mãi trường tồn và phát triển theo năm tháng.
Nhà thiết kế trẻ Nhật Thực đã lên ý tưởng đưa nghệ thuật tuồng vào tà áo dài của dân tộc.
Đây là một ý tưởng mới mẻ, mang tính đột phá, góp phần bảo tồn nghệ thuật tuồng cũng như nâng tầm giá trị cho tà áo dài Việt Nam.
Đặc biệt, bộ sưu tập được thể hiện bởi các bạn mẫu nhí tài năng, thu hút sự chú ý của đông đảo khán giả.
Trong thời gian tới, nhà thiết kế Nhật Thực sẽ cho ra đời thêm nhiều bộ sưu tập mang đậm giá trị truyền thống như bộ sưu tập tuồng.
Để khán giả có thêm nhiều cái nhìn mới mẻ đối với thời trang cũng như các nét văn hóa của dân tộc.